Giao tranh xuyên biên giới dọc theo mặt trận Liban-Israel gia tăng trong những ngày gần đây.
Bất chấp sự xuất hiện của Ngoại trưởng Pháp Stephen Sejourne tại thủ đô Beirut của Liban.
Như một phần trong nỗ lực ngoại giao của phương Tây nhằm giảm leo thang xung đột.
Lượng Hezbollah ở Liban cho biết họ đã tiến hành một số cuộc tấn công vào lãnh thổ Israel vào cuối tuần qua.
Để trả đũa các cuộc tấn công trước đó của Israel.
Trong khi đó, ngày 29 tháng 4, lực lượng phòng vệ Israel thông báo các máy bay chiến đấu của nước này.
Đã nhắm mục tiêu vào các địa điểm của Hezbollah ở Rachaa al-Fawqa và Khiam ở miền nam Liban.
Lực lượng phòng vệ Israel cho biết thêm các cuộc tấn công trên nhằm vào các địa điểm phóng tên lửa.
Và máy bay không người lái của Hezbollah, cơ sở hạ tầng và một cơ sở quân sự.
Đây là lần thứ ba lực lượng phòng vệ Israel tấn công Liban trong ngày 29 tháng 4.
Lực lượng Hezbollah đã nhiều lần tuyên bố rằng sẽ không có cuộc đàm phán nào.
Nhằm chấm dứt tình trạng thù địch ở biên giới nếu không có lệnh ngừng bắn ở Gaza.
Các nguồn tin ngoại giao cho rằng sáng kiến của Pháp ở Liban.
Chỉ nhằm mục đích đặt nền móng cho các cuộc đàm phán sau khi đạt được lệnh ngừng bắn.